Sáng nay ngày 20 tháng 2, trong không khí xúc động, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Nguyễn Phúc Thanh.
Nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng được bắt đầu từ 8 giờ đến 11 giờ, sau đó là lễ truy điệu và lễ an táng tại nghĩa trang quê nhà.
Thôn Vĩnh Thượng, xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Mở đầu lễ viếng là đoàn gia quyến, thân nhân của nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh đã vào viếng.
Xúc động thành kính dâng hương, dâng hoa trước anh linh đồng chí.
Tiếp đó, Đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Ghi vào sổ tang, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng xúc động viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Nguyễn Phúc Thanh, người đã có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đặc biệt đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam và hoạt động của Quốc hội.
Đồng chí mất đi, để lại cho chúng ta niềm tiếc thương vô hạn và những tình cảm quý trọng, yêu mến.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí.
Xin vĩnh biệt đồng chí Nguyễn Phúc Thanh kính mến.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến toàn thể gia đình. Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn, vào viếng và chia buồn cùng gia quyến. Các đoàn đại biểu của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, Ban Dân vận Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Ban Kinh tế Trung ương, Đoàn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Cũng đã vào viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Đã gửi vòng hoa viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Đồng chí Nguyễn Phúc Thanh sinh ngày 25 tháng 6 năm 1944, quê quán xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, tỉnh Hà Tây, tham gia hoạt động cách mạng năm 1964.
Đồng chí là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 8, 9, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 10, khóa 11, đại biểu Quốc hội các khóa 10.
Trong suốt cuộc đời.
50 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh, huân chương chiến công hạng nhất.
Huy hiệu 50 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.